Mới đây, một trường hợp bệnh nhân nam 71 tuổi xuất hiện tình trạng đau âm ỉ hạ sườn phải kèm theo triệu chứng sụt cân nhanh, đi khám phát hiện ung thư phổi và tá tràng.
Gia đình bệnh nhân cho biết ông có tiền sử tai biến mạch máu não cách đây 5 năm, liệt nửa người phải kèm tăng huyết áp.
Khoảng 2 tuần nay, bệnh nhân xuất hiện đau âm ỉ hạ sườn phải, sút 4 kg trong một tháng.
Ông đi khám tại bệnh viện tỉnh, phát hiện tổn thương gan đa ổ, chuyển bệnh viện Bạch Mai khám và điều trị tiếp.
Ngày 20 tháng 5, bác sĩ Phạm Cẩm Phương, giám đốc Trung tâm Y học hạt nhân và Ung bướu Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Kết quả siêu âm ổ bụng phát hiện có tổn thương gan, nội soi dạ dày tá tràng có ổ loét tá tràng đường kính 2 cm.
Các bác sĩ sinh thiết xác định ung thư phổi không tế bào nhỏ, di căn gan giai đoạn 4 và ung thư tá tràng.
Bệnh nhân hiện ở giai đoạn muộn, di căn xa, mục tiêu điều trị là kéo dài thời gian sống và nâng cao chất lượng sống.
Trên thế giới, tỷ lệ bệnh nhân cùng lúc mắc hai loại ung thư không nhiều, chiếm khoảng 0,1% số ca ung thư.
Trong đó các khối u ác tính của ruột non rất hiếm và có tỷ lệ mắc toàn cầu là dưới 1 trên 100.000 dân.
Ung thư ruột non bao gồm cả ung thư tá tràng chỉ chiếm 2% tổng số ca ung thư đường tiêu hóa ở Mỹ.
Vị trí chính của ung thư ruột non là hồi tràng, nhưng ung thư cũng được tìm thấy ở tá tràng và hỗng tràng.
Tuy nhiên, ung thư tá tràng chỉ chiếm 0,5% các trường hợp ung thư đường tiêu hóa.
Đặc biệt, bệnh ung thư hay gặp, khó phát hiện nhất và kết quả điều trị hiệu quả thấp, gây tử vong nhiều nhất hiện nay là ung thư phổi.
Tại Việt Nam, sau ung thư gan, ung thư phổi là căn bệnh nguy hiểm thứ hai ở cả nam và nữ.
Thông thường thì đa phần những bệnh nhân ung thư phổi thì thường là không có triệu chứng gì đặc biệt. Khi bệnh nhân đến với bệnh viện trong bối cảnh là có triệu chứng, ví dụ như là có ho, ho khan, ho lâu ngày kéo dài, thậm chí là một số tình huống bệnh nhân có thể có ho ra khạc đờm, ra đẫm máu. Ngoài ra khi mà khối u phổi nó to hơn thì dẫn tới khối u nó chèn ép những cơ quan xung quanh, dẫn tới là khối u nó sẽ gây ra những triệu chứng là đau ngực, thậm chí là có thể gây ra chèn ép đam dấu thần kinh cánh tay đi qua vùng trên của phổi và gây ra triệu chứng là đau vai gáy, đau dọc xuống cánh tay cả hai bên.
Một số tình huống bệnh nhân có thể khàn tiếng rất là nhiều đa dạng, nó tùy thuộc vào cái khối ung thư chèn ép ở đâu và chèn ép cơ quan nào sẽ biểu hiện ra tại cái vị trí đó.
Còn đối với những bệnh nhân ung thư phổi ngay từ giai đoạn sớm thì đa phần là sẽ không có biểu hiện triệu chứng gì đặc biệt.
Tính đến thời điểm hiện tại thì việc sàng lọc ung thư phổi vẫn đang là một vấn đề tranh cãi cũng như đang một vấn đề rất là nóng hổi hiện nay trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Bởi vì đa phần những bệnh ung thư phổi, đa phần là các khối u phổi thì thường biểu hiện triệu chứng rất âm thầm và không biểu hiện triệu chứng rõ rệt.
Chính vì vậy mà dựa trên những đối tượng là.
Nam giới và có tiền sử hút thuốc lào, thuốc lá cũng như có tiền sử gia đình thì sẽ được tư vấn đến các cơ sở chuyên về ung thư, sẽ tư vấn và sẽ được làm tầm soát.
Và hiện nay thì cũng chưa có một phương pháp nào mà đặc hiệu thực sự để sàng lọc ung thư phổi.
Và đến thời điểm hiện nay thì các bệnh viện chuyên ngành ung thư tại Việt Nam cũng như trên thế giới thì đồng thuận rằng là sẽ dùng cái phim chụp cắt lớp vi tính liều thấp.
Giá trị nó sẽ tương đương với chụp cắt lớp vi tính thông thường, nhưng tuy nhiên cái liều tia của bệnh nhân là sẽ ít hơn và dẫn tới là tức là tác hại về chụp đối với cái phim đó đối với người bệnh thì ít hơn, nhưng giá trị mang lại là giúp sàng lọc ung thư phổi nó sẽ rõ ràng hơn.
Tại vì phổi là một cơ quan rất là quan trọng trong cơ thể và nó tất cả cơ thể đều có thể trao đổi chất, lấy oxy từ bên ngoài và dẫn tới nuôi tế bào đều qua phổi hết. Chính vì vậy mà phổi là cơ quan rất là quan trọng.
Chính vì vậy mà khi cái u ở phổi nó sẽ làm giảm cái chức năng của phổi đi.
Chính vì thế mà một trong những biến chứng hay gặp nhất trong ung thư phổi đó là đầu tiên là gây ho ra máu, thậm chí những người ho ra máu sét đánh, dẫn tới là các máu nó chảy vào trong lòng ống thở, dẫn tới là bệnh nhân không thở được, dẫn tới khó thở và suy hô hấp.
Ngoài ra một số những biến chứng khác cũng có thể do ung thư phổi, ví dụ như cái khu u đấy, ung thư phổi nó chèn ép vào các cơ quan xung quanh, như chèn ép vào.
Đám rối thần kinh liên quan đến tay, dẫn tới là tay bệnh nhân sẽ bị yếu và liệt, không không vận động được cái tay bên có khối u xâm lấn đó.
Ngoài ra khi ung thư hay gặp khác nữa là khi ung thư phổi nó xâm lấn cái dây thần kinh chi phối cho giọng nói, dẫn tới là bệnh nhân được khàn tiếng, thậm chí cho có trường hợp khó thở do cái ung thư phổi nó chèn ép dây thần kinh giọng nói đó.
Ngoài ra thì có những khối u khi ung thư phổi nó đã tái phát và nó di căn, đặc biệt di căn não. Và não là một trong những cơ quan mà ung thư phổi.
Hay di căn nhất, di căn não của ung thư phổi nó dẫn tới là chèn ép của các mô não trong não, dẫn tới là cái áp lực sọ não nó tăng lên, dẫn tới là bệnh nhân sẽ làm gì, sẽ bị hôn mê, sẽ bị liệt và thậm chí là tử vong.